Dịch bệnh COVID-19 đã làm cho cuộc sống của những người lao động tự do tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam gặp rất nhiều khó khăn.
Để săn sẻ bớt gánh nặng, một nhóm thợ cắt tóc đã thành lập hội cắt tóc không đồng để cắt tóc và phát quà miễn phí.
Hành động đầy tính nhân văn này đã góp phần tô đậm hình ảnh Hội An nhân tình thuần hậu.
Cứ vào 8 giờ sáng ngày mùng 10 dương lịch hàng tháng, góc đường số 8 Thái Phiên, thành phố Hội An lại trở nên rộn ràng.
Bởi tinh thần làm việc hăng say của những thợ trẻ thuộc hội cắt tóc không đồng.
Dù mới lần thứ ba tổ chức nhưng chương trình đã trở thành điểm đến quen thuộc của hàng trăm người dân Hội An.
Đặc biệt là người cao tuổi, lao động tự do, và niềm vui càng được nhân đôi khi ra về lại được nhận thêm phần quà hỗ trợ.
Đây là lần đầu tiên tôi được hớt tóc miễn phí và được nhận quà của nhóm thanh niên thiện nguyện hớt tóc không đồng của Hội An.
Đây là một cái hành động rất là nhân văn.
Mang tính xã hội sâu sắc, nó làm cho những người khó khăn như chúng tôi được hỗ trợ một cách thiết thực.
Và tôi nghĩ rằng đây là một hình ảnh rất đẹp của Hội An và nó sẽ lan tỏa đến tất cả các nơi trên toàn quốc.
Và có thể là người nước ngoài khi được xem những cái phóng sự, những cái hình ảnh này.
Họ cũng sẽ có cái hình suy nghĩ rất đẹp về Việt Nam của chúng ta.
Cũng thường đi chia sẻ hớt tóc miền núi, nhưng mà trong năm 2020 này.
Ý tưởng của mình cũng muốn làm để về cho thành phố Hội An mình để hỗ trợ giúp đỡ cho những cái người khó khăn.
Cũng như là cô chú bán vé số, rồi những hoàn cảnh khó khăn để mình làm cái chung tay cùng cộng đồng.
Chung tay cùng xã hội để làm cái việc nhỏ nhất có thể nếu mình làm được.
Dành một ngày trong tháng để cắt tóc miễn phí cho nhân dân.
Huy động các nguồn tài trợ làm quà tặng cho người khó khăn là những món quà ý nghĩa, thiết thực.
Mà hội cắt tóc không đồng muốn gửi đến người dân Hội An.
Đặc biệt hành động này càng ý nghĩa hơn khi đã và đang góp phần xây dựng.
Hình ảnh một Hội An nhân tình, thuần hậu.